Sau khi thực địa tại dự án chống ngập do triều cường có nguồn vốn đầu tư gần 10.000 tỷ đồng.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tp Hcm đã có nhiều chỉ đạo nhằm sớm đưa dự án vào hoạt động.
Sau khi thực địa tại 4 cống ngăn triều Tân Thuận, Phú Xuân, Mương Chuối, Cây Khô và các đoạn đê kè của dự án.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận nỗ lực của chủ đầu tư khi đến nay đã hoàn thành 78% tiến độ dự án.
Bảo đảm kế hoạch đề ra. Đây là dự án nhận được sự quan tâm lớn của người dân thành phố.
Do đó, các quận huyện liên quan cần sớm tìm ra giải pháp đẩy nhanh giải phóng mặt bằng tại 22 hộ dân còn vướng.
Chủ đầu tư dự án cho biết, nếu trong tháng 6 năm 2020 được bàn giao mặt bằng.
Sẽ tổ chức thi công xuyên suốt 3 ca liên tục, bảo đảm đạt tiến độ và hoàn thành dự án vào tháng 10 năm 2020.
Chào mừng Đại hội Đảng bộ thành phố.
Về phía thành phố và người dân thành phố thì coi đây là cái dự án vừa giải quyết cái chống ngập do triều.
Nhưng đồng thời cũng là hỗ trợ để giải quyết những vấn đề về ô nhiễm môi trường.